Ngày 17 tháng 3, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Bệnh viện vừa cứu sống một bé trai 10 tuổi bị đàn bò dẫm dập lách, rách phổi.
Trước đó, bé HDH ngụ ở La Di, Bình Thuận giúp bố lùa đàn bò khoảng 20 con thì bị vấp ngã và bị bò dẫm.
Người nhà nhanh chóng đưa trẻ tới phòng khám địa phương chụp CT scan sọ não, siêu âm bụng nhưng chưa ghi nhận bất thường.
Về đến nhà, trẻ nôn máu đỏ sậm nên gia đình cho bé nhập viện siêu âm ổ bụng.
Tại đây, bác sĩ ghi nhận bệnh nhi bị tràn dịch ổ bụng, tụ máu bao lách, chẩn đoán chấn thương lách, đa chấn thương, rồi chuyển Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tại bệnh viện, bác sĩ ghi nhận trẻ lừ đừ, da xanh, niêm nhạt, chỉ số HTC 25.
Đây là chỉ số thể hiện tỷ lệ thể tích hồng cầu trong thể tích máu toàn phần. Trẻ dưới 15 tuổi thường ở mức 35.
Kết quả CT scan não.
Ngực, bụng, ghi nhận trẻ bị chấn thương dập rách lách độ 4, cực trên lách có điểm tổn thương mạch máu, xuất huyết hoạt động, tổn thương dạ dày.
Ngoài ra, trẻ còn bị dập rách phổi, tràn khí, tràn máu màng phổi trái, tổn thương đông đặc phế nang phổi.
Bệnh nhi được các bác sĩ hỗ trợ hô hấp, thở oxy, truyền dịch, truyền máu, trích ngừa uốn ván.
Theo dõi sát tình trạng tổn thương nội tạng trong lồng ngực, bụng và tình trạng xuất huyết.
Kết quả, sau 4 ngày điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, tỉnh táo, hồng hào, HTC 36%, CT scan não, ngực, bụng và siêu âm ngực bụng không thấy xuất huyết thêm.
Các bác sĩ khuyến cáo bà con lưu ý khi chăn dắt trâu, bò cần phải cẩn thận để tránh những hiểm họa tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Cần có các biện pháp để bảo vệ an toàn cho bản thân, đặc biệt là trẻ em.
Đồng thời, tiêm phòng bệnh đầy đủ để hạn chế thấp nhất các tai nạn do vật nuôi gây ra.
Nếu không may bị trâu bò dẫm, húc, cần đưa người bị nạn đến cơ sở y tế để điều trị kịp thời.
Đối với những trường hợp nặng, cần đưa nạn nhân đến cơ sở y tế có đầy đủ chuyên khoa, trang thiết bị để chẩn đoán chính xác các chấn thương và có biện pháp điều trị kịp thời.